Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 11, tại phiên xét xử ngày thứ hai, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ sai phạm.
Liên quan đến việc hoán đổi nhà đất 185 Hai Bà Trưng và 57 Cao Thắng, quận 3.
Hội đồng xét xử đã cho đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, qua chứng cứ hồ sơ diễn biến phiên tòa, bà Dương Thị Bạch Diệp có hành vi gian dối.
Khi không thông báo cho trung tâm ca nhạc nhẹ là tài sản 57 Cao Thắng đang thế chấp cho các khoản vay tại ngân hàng.
Nên quá trình thực hiện việc hoán đổi này dẫn đến trung tâm ca nhạc nhẹ mất quyền kiểm soát nhà đất 185 Hai Bà Trưng.
Gây thiệt hại 186 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bà Diệp biết sai nhưng vẫn làm và có mục đích chiếm đoạt tài sản nhà nước đến cùng.
Nên cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo Diệp, nên đã đề nghị phạt bà Dương Thị Bạch Diệp tù chung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đã không sát sao trong việc chỉ đạo kiểm tra xác minh điều kiện pháp lý nhà đất 57 Cao Thắng.
Không có đơn vị nào chịu trách nhiệm kiểm tra xác minh dẫn đến gây thất thoát tài sản cho nhà nước.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt ông Tài từ 5 đến 6 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tám bị cáo còn lại là cán bộ công chức của tp hcm đã thiếu trách nhiệm, không kiểm tra tính pháp lý của nhà đất số 57 Cao Thắng.
Tạo điều kiện cho bị cáo Diệp chiếm đoạt tài sản của nhà nước.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt từ 36 tháng tù cho hưởng án treo đến 6 năm tù cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về tài sản 185 Hai Bà Trưng, Viện Kiểm sát đề nghị thu hồi, trả lại cho Trung tâm Ca nhạc nhẹ, dành quyền khởi kiện dân sự cho các bên liên quan.